Kính chào quý vị và các bạn.
Đêm nay và sáng mai tại Đông Bắc Bộ, mưa rào và rông sẽ lặp lại.
Cục bộ có nơi có mưa to.
Nhiệt độ trong ngày mai chỉ giao động trong khoảng từ 29 đến 32 độ, có nơi cao hơn.
Sang ngày mùng 4, mưa sẽ giảm hơn, ban ngày trời có nắng và cục bộ sẽ xuất hiện nắng nóng.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày là từ 32 đến 35 độ.
Sau đó mức nhiệt ở trên khu vực sẽ giảm nhẹ từ 2 đến 3 độ.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ trong đêm nay và sáng mai.
Cục bộ sẽ có mưa to, trong ngày mai sẽ chỉ có nắng nóng nhẹ.
Với mức nhiệt độ không quá mức là 35 độ.
Trong ngày mùng 4 sẽ nóng nhất trong 3 ngày tới, xuất hiện nắng nóng ở trên diện rộng.
Với nhiệt độ cao nhất là từ 34 đến 37 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó mức nhiệt sẽ giảm từ 2 đến 3 độ.
Tại khu vực Trung Bộ, nắng nóng gay gắt và đặc biệt gay gắt cũng sẽ thu hẹp lại trong ngày mai.
Ở các tỉnh Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Sẽ có mưa rông rải rác ở phần phía bắc của khu vực.
Ở phần phía nam của khu vực sẽ có mưa vài nơi.
Ngày có nắng nóng với mức nhiệt độ cao nhất sẽ phổ biến là 34 ba mươi bảy độ, có nơi cao hơn.
Sang 2 ngày tiếp theo, nắng nóng sẽ gia tăng cường độ với mức nhiệt gần chạm mức là 40 độ.
Chuyển sang khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Ở phía Bắc sẽ có nắng nóng gai gắt với nhiệt độ cao nhất 34 ba mươi bảy độ.
Các tỉnh từ Khánh Hòa trở vào đến Bình Thuận, mức nhiệt sẽ thấp hơn.
Sang 2 ngày tiếp theo, nắng nóng sẽ tăng cường ở trên khu vực.
Nhiệt độ sẽ tăng thêm từ 1 cho đến 2 độ.
Tại khu vực Tây Nguyên trong ngày mai trời không mưa.
Ngày có nắng nóng gai gắt với nhiệt độ cao nhất là 35 ba mươi tám độ, có nơi cao hơn.
Đến chiều tối ngày 4 tháng 5, khối khí khô nóng trên mực 5.000 m sẽ có xu hướng rút chậm ra phía biển.
Hình thành các vùng nhiễu động và gây mưa rào và rông.
Ở trên khu vực này, nắng nóng sẽ suy giảm.
Chuyển sang các tỉnh thành ở Nam Bộ trong vòng 3 ngày tới.
Duy trì nắng nóng gai gắt với nhiệt độ cao nhất sẽ phổ biến là 35 ba 38 độ.
Có nơi đặc biệt gai gắt với nhiệt độ cao hơn.
Chiều tối ngày 4 tháng 5 sẽ có mưa rông rải rác, nguy cơ xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.